Một vụ vận chuyển hàng hóa bất hợp pháp khác cũng đã bị phát hiện vào sáng qua mùng 2 tháng 9.
Tại quốc lộ 2 thuộc địa phận huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Đơn vị vây bắt là tổ công tác thuộc Phòng Cảnh sát Kinh tế và Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Giang.
Phát hiện xe ô tô tải đang đi theo hướng Hà Giang Tuyên Quang có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, lái xe là Phạm Đức Nghĩa, trú tại thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Đi cùng còn có Vũ Văn Nhật cùng chú tại thành phố Tuyên Quang.
Tiến hành kiểm tra trên thùng xe phát hiện nhiều loại hàng hóa trên bao bì có in chữ nước ngoài.
Gồm xe đạp thể thao, mũi khoan, tấm nhựa, thiết bị công tắc điện.
Làm việc với lực lượng chức năng, những người đi trên xe đã không xuất trình được hóa đơn.
Chứng từ liên quan đến nguồn gốc hợp pháp của số hàng trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản yêu cầu lái xe đưa phương tiện và tăng vật về trụ sở để tiếp tục xác minh làm rõ.
Xã Tân Châu, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi vận chuyển hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu.
Theo thông tin, vào đêm ngày 1 tháng 9, lực lượng chức năng phát hiện ba đối tượng đi trên xuồng.
Chạy từ hướng xã Thường Phước, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp về hướng xã Vĩnh Sương.
Có dấu hiệu nghi vấn vận chuyển hàng cấm nên đã ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra.
Phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng đã vứt bỏ một số bọc đen ra khỏi xuồng và nhảy xuống sông tẩu thoát.
Tuy nhiên, đối tượng Phạm Văn Tiền Em đã bị lực lượng chức năng bắt giữ ngay sau đó.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện trong các bọc đen mà các đối tượng vứt xuống sông.
Có chứa gần 3 bao thuốc lá nhập lậu thuộc nhiều nhãn hiệu, ước tính trị giá khoảng 65 triệu đồng.
Phòng An ninh Kinh tế Công an tp Hà Nội phối hợp với Công an huyện Sóc Sơn, đội quản lý thị trường số 1.
Vừa kiểm tra phát hiện hơn 30.000 khẩu trang nhãn hiệu 3M và KN95 có dấu hiệu bị giả mạo.
Ngoài ra thì còn có gần 400.000 găng tay và hơn 10.000 bộ quần áo bảo hộ y tế chưa rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ toàn bộ số hàng trên là ông Vũ Văn Nguyên, trú tại Hà Nội.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đại diện nhãn hàng 3M xác nhận toàn bộ lô hàng khẩu trang tại cơ sở đã bị giả mạo nhãn hiệu.
Hiện nay giá bán của mỗi chiếc khẩu trang 3M giao động từ 35 đến 60 nghìn đồng một chiếc.
Do đó, chỉ riêng lô hàng mang nhãn hiệu 3M có dấu hiệu bị giả mạo, bị phát hiện và thu giữ có giá trị ước tính 600 triệu đồng.
Hiện phòng an ninh kinh tế cùng các lực lượng chức năng đang tích cực xác minh, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Nhằm chặn đứng vi phạm, đồng thời răn đe hiệu quả các đối tượng có ý đồ lợi dụng dịch bệnh để trục lợi, bất chấp sức khỏe của cộng đồng.
Cũng tại Hà Nội, tối qua, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm với môi trường Công an thành phố Hà Nội đã phát hiện và thu giữ hàng trăm hộp thuốc điều trị COVID-19.
Điều đáng nói, đây không phải là vụ việc đầu tiên liên quan đến thuốc điều trị COVID-19 bị phát hiện bắt giữ tại Hà Nội.
Nó vừa cho thấy kết quả thực hiện theo chuyên đề của Công an thành phố về tăng cường đấu tranh với các hành vi buôn bán trang thiết bị.
Vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch COVID-19 đang đạt hiệu quả tích cực.
Mặt khác cũng cho thấy vấn đề đáng lo ngại là việc người dân tự ý tìm đến các loại thuốc chưa được kiểm định, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Khoảng 17 giờ ngày 2 tháng 9 năm 2021, tại khu vực B1 làng quốc tế Thăng Long, phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy.
Lực lượng chức năng đã bất ngờ khám xét một ô tô con màu đỏ, phát hiện trên xe đang vận chuyển gần 500 hộp thuốc tây.
Chủ hàng là Nguyễn Thu Huyền và Trịnh Trung Kiên, đều sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết.
Đây là thuốc điều trị COVID-19 nhưng không xuất trình được bất kỳ giấy tờ nào liên quan. Không phải là vận chuyển thuê mà là người ta chỉ nhờ giúp. Có người bạn ở bên Nga bảo là nếu mà tiện.
nhờ nhau cái việc đấy thì mình cũng không để ý
Qua kiểm đếm, cơ quan chức năng thu giữ hai loại thuốc điều trị COVID-19 khác nhau, loại 40 viên trên hộp và 50 viên trên hộp.
Sau khi đấu tranh làm rõ, chủ hàng khai nhận thu mua các hộp thuốc trôi nổi trên mạng xã hội với giá dao động từ 1 đến 1,5 triệu đồng tùy loại.
Sau đó giao bán trên mạng xã hội với giá gấp 3 lần để kiếm lời.
Hiện nay toàn bộ thuốc này là đều do nước ngoài.
Mà cụ thể đây là do Nga sản.
Xuất chưa được cơ quan chức năng Việt Nam cho phép nhập khẩu.
Và cũng chưa có cơ quan chức năng của Việt Nam kiểm định về cái chất lượng cũng như tác dụng của cái loại thuốc này trên thị trường.
Cho nên là chưa chứng minh được cái tác dụng gì cả.
Cho nên nếu khi người tiêu dùng mua vào và sử dụng, thứ nhất là không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thứ hai, loại thuốc chưa được kiểm định chất lượng, có nguy cơ ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Theo cơ quan công an, để trốn tránh sự phát hiện kiểm tra, hầu hết các giao dịch.
Chủ hàng đều thực hiện trên các hội nhóm kín như Zalo, Facebook.
Và xé lẻ để tiêu thụ qua nhiều đầu mối khác nhau, gây không ít khó khăn trong công tác điều tra phát hiện.
Cũng trong ngày 2 tháng 9, lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an thành phố Hà Nội đã bắt quả tang phát hiện Nguyễn Thúy Hường.
Sinh năm 1974, có hộ khẩu tại Ngũ Hiệp, Thanh Trì, Hà Nội, đang trên đường vận chuyển tiêu thụ gần 300 hộp thuốc điều trị COVID-19 như thế này.
Hiện lực lượng chức năng đã tiến hành niêm phong và thu giữ toàn bộ số hộp thuốc trên để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Hưởng ứng thông điệp 5T của Bộ Y tế và nhằm kịp thời hỗ trợ điều trị bệnh nhân vượt qua giai đoạn khó khăn.
Sáng qua ngày 2 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh, dự án bệnh viện tại nhà đã chính thức ra mắt tổng đài chăm sóc sức khỏe tại nhà với đầu số.
Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện đang có khoảng 83.000 F0 đang tự cách ly điều trị tại nhà, trong đó nhiều bệnh nhân lo lắng vì chưa tiếp cận ngay được các dịch vụ y tế tại chỗ.
Tổng đài 1900 1277 ra đời sẽ kịp thời hỗ trợ F0 tiếp cận với đội ngũ y bác sĩ.
Để được tư vấn về y tế cũng.

Sau 3 tuần hoạt động, dự án bệnh viện tại nhà đã hỗ trợ điều trị cho khoảng 2.000 F0.
Với sự hỗ trợ của khoảng 250 y bác sĩ tình nguyện và nguồn tài trợ từ quỹ hỗ trợ từ thiện CP Việt Nam.
Sắp tới dự án sẽ mở rộng sang địa bàn Bình Dương.
Ngoài hoạt động hỗ trợ chăm sóc F, dự án sẽ hỗ trợ điều trị các bệnh lý mãn tính khác.
Đây cũng là hoạt động thiết thực hưởng ứng thông điệp 5T của Bộ Y tế, tuân thủ 5K, test COVID-19, tiêm chủng, thực phẩm đầy đủ tại nhà và thầy thuốc đến tận nhà. Thưa quý vị và các bạn.
Một trong những vấn đề nhức nhối trong thời gian Hà Nội và một số địa phương trên cả nước thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, đó chính là ý thức chưa tốt của một bộ phận người dân.
Nhiều trường hợp đã cố tình ra đường, thậm chí là trốn khỏi khu vực phong tỏa, khiến cho công tác truy vết dập dịch gặp nhiều khó khăn.
Để hạn chế tối đa thực trạng này, nhiều sáng kiến đã được áp dụng, trong đó có việc sử dụng flycam giám sát trong các khu cách ly.
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự dưới đây của chúng tôi.
Cứ một ngày hai lần, thay vì những công việc quen thuộc, các cán bộ thuộc Trung tâm Văn hóa Thông tin huyện Mê Linh lại sử dụng thiết bị flycam để giám sát người dân trong khu phong tỏa.
Tại thôn Lâm Hộ, xã Thanh Lâm và thôn Phù Trì, xã Kim Hoa.
Bay thì nói chung là anh em tổ bay thì bay thường xuyên trong ngày, bất kể ngày đêm, vào giờ muộn anh em vẫn có thể bay.
Camera thì cho chạy dọc theo đường thì có ai là mình phát hiện được ngay.
Địa hình ở đây thì nó có các ngõ ô bàn cờ thì nó cũng dễ bay.
Và kiểm soát người ra vào nó cũng.
Việc sử dụng flycam để giám sát tình hình trong các khu giãn cách xã hội là giải pháp mới nhất của địa phương.
Sau khi lãnh đạo Thành ủy Hà Nội kiểm tra về công tác phòng chống dịch COVID-19 của huyện Mê Linh.
Khi phát hiện các trường hợp người dân vi phạm quy định phòng chống dịch, tổ bay sẽ chuyển hình ảnh về sở chỉ huy xác minh và xử phạt theo quy định. Đến.
Ngày hôm qua thì mới phát hiện được 3 cái trường hợp ra ngoài không lý do, cố tình không lý do, và chúng tôi cũng đã trích xuất hình ảnh.
Gửi xuống về.
Hai cái đơn vị xã này để mà xử phạt nguội theo quy định.
Khi chúng tôi thông báo gửi ảnh về thì họ nhận diện là đúng đây là mình rồi thì họ không phản ứng gì và chấp hành rất là nghiêm.
Theo cái quy định của công tác phòng chống dịch.
Bước đầu việc thực hiện giám sát đã giúp tiết kiệm được nguồn nhân lực và mang lại hiệu quả tích cực.
Song song với việc sử dụng flycam, huyện Mê Linh vẫn sẽ duy trì lực lượng tuần tra như từ trước đến nay để có thể bao quát tình hình.
Sau khi triển khai có hiệu quả này thì chúng tôi sẽ báo cáo lại.
Với các đồng chí lãnh đạo huyện cũng như ban chỉ đạo của huyện để mà nhân rộng cái mô hình này.
Thì trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ đề xuất là sẽ triển khai cái flycam này để giám sát rộng hơn trên địa bàn.
Ví dụ như giám sát ở cái vị trí các chốt giữa huyện này với huyện khác.
Mới đây, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội thống nhất với đề xuất của Ban Cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về việc thiết lập ba vùng theo nguyên tắc phân vùng phù hợp với mức độ nguy cơ của dịch và đặc điểm địa lý, dân cư, sinh hoạt, sản xuất.
Và với việc áp dụng mô hình giám sát bằng flycam như vậy sẽ giúp nâng cao ý thức người dân hơn nữa trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Tuyên truyền vận động người dân hỗ trợ nông sản mang đến những nhà hảo tâm để đổi lấy vật tư y tế.
Đem tặng cho lực lượng tham gia tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Đó là một cách làm mà công an huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk đang thực hiện triển khai và được nhiều người dân ủng hộ.
trước tình hình dịch covid mười chín
Diễn biến phức tạp, tại một số nơi thiếu vật dụng bảo hộ và vật tư y tế.
Thấu hiểu được những khó khăn đó.
Thời gian qua, Đoàn Thanh niên và Hội Phụ nữ Công an huyện Cư Mơ Ga đã vận động các tổ chức doanh nghiệp.
Nhà hảo tâm triển khai chương trình vận động người dân hỗ trợ nông sản đổi trang thiết bị y tế.
Để triển khai chương trình này, lực lượng công an huyện và công an các xã thị trấn cùng chính quyền địa phương.
Đã tuyên truyền vận động người dân ủng hộ các loại nông sản.
Sau đó, lực lượng công an sẽ đến thu hái nông sản tại vườn, đóng gói và chuyển đến những nhà hảo tâm.
Để đổi lấy vật tư y tế tặng lại, hỗ trợ các lực lượng tham gia tuyến đầu phòng chống dịch trên địa bàn huyện. Thì cán bộ chiến sĩ công an huyện Chư Mờ Ga đã kết nối với lại một số mạnh thường quân thực hiện cái chương trình đổi nông sản ở địa phương vận chuyển đến thành phố Hồ Chí
Y tế hỗ trợ cho các cán bộ chiến sĩ, lực lượng trực tiếp làm công tác phòng chống dịch tại các xã, thị trấn, các cơ sở, rồi các cái khu cách ly. Trong đợt này thì đại dịch Covid thì đang diễn biến hết sức là phức tạp, cũng như trên cả nước cũng như là trên địa bàn mình thì.
Cái hoạt động này là tuy là nhỏ thôi, bọn mình cũng mong rằng là nó sẽ mang được ý nghĩa.
Đổi được những cái phần quà cũng như là trang thiết bị để mà hỗ trợ cho cái hoạt động chống dịch Covid ở trên địa bàn.
Hiểu được mục đích ý nghĩa của hoạt động này, nhiều hộ dân đã nhiệt tình ủng hộ nông sản.
Ông Lê Hữu Thái ở xã Ea Tôn đã quyết định tặng cả vườn su su.
Hai hectare và nhiều rau củ quả cho các lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch.
Tôi thấy đợt này nó cũng dịch bệnh, nó cũng gọi là nó căng thẳng quá.
Tôi nghĩ là thôi thì mình cũng vì mọi người, mình cũng chung tay với cộng đồng.
Thì tôi cũng muốn ủng hộ cho các khu cách ly cũng như những nhà thiếu cái nguồn thực phẩm như là rau củ quả đấy.
Thì tôi cũng muốn giúp đỡ một ít để bớt đi một cái phần coi như là cho bà con.
Trong cái mùa dịch.
Chỉ trong một thời gian ngắn triển khai.
Chương trình vận động người dân hỗ trợ nông sản đổi trang thiết bị y tế của công an huyện Cư Mơ Ga.
Đã huy động được tổng số vật tư y tế và nhu yếu phẩm trị giá lên đến 90 triệu đồng.
Toàn bộ đã được công an huyện Cư Mơ Ga trao tặng, hỗ trợ cho các lực lượng đang làm nhiệm vụ.
Ở các khu cách ly, trung tâm y tế trên địa bàn huyện.
Vâng ạ, cách làm hay của công an huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Thì cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.